Thưa quý vị, chiều nay, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã tìm vớt được thi thể của một cụ bà 71 tuổi bị nước lũ cuốn trôi.
Nạn nhân được xác định là bà Nguyễn Thị Mỹ, 71 tuổi, trú tại Bình Thuận.
Tối ngày bảy tháng 8, bà Mỹ cùng hai người cháu đến thăm gia đình em gái ở thành phố Buôn Ma Thuột.
Khi đi qua cây cầu tre bắc qua suối ở khu vực lòng đập thủy lợi Ia Tam đang thi công.
Thì bà Mỹ không may trượt chân ngã xuống suối.
Vào thời điểm trên, trời mưa to và nước lũ phía trước cầu chảy xiết đã cuốn bà Mỹ mất tích.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã điều động lực lượng phương tiện đến hiện trường tìm kiếm nạn nhân.
Tiến hành kiểm tra đột xuất nơi ở của đối tượng Dương Quang Mẫn, sinh năm 1990.
Thường trú tại phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa.
Công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai đã phát hiện bắt quả tang Mẫn.
Đang cất giấu một khẩu súng ngắn và 6 viên đạn.
Trước đó vào đêm ngày 5 tháng 8, anh Lương Minh Hiểu, chú cùng phường với Mẫn.
Đỗ chiếc xe ô tô hiệu Innova trong sân nhà thì bị một đối tượng đứng ngoài cổng.
Chĩa súng vào bắn ba phát khiến xe ô tô hư hỏng.
Sau khi tiếp nhận tin báo, công an thành phố Biên Hòa đã tổ chức điều tra truy xét.
Qua sàng lọc, lực lượng điều tra phát hiện Mẫn có nhiều biểu hiện nghi vấn liên quan đến vụ việc.
Bước đầu, Mẫn khai khẩu súng trên do một người bạn thân đưa cho sử dụng.
Để giải quyết khi có mâu thuẫn.
Với hành vi trộm cắp tài sản, hai đối tượng là Lê Xuân Phương, trú tại phường Hoàng Đông.
Thị xã Duy Tiên và Phạm Văn Vinh, chú ở phường Đồng Văn, thị xã Duy Tiên.
Vừa bị công an tỉnh Hà Nam khởi tố.
Trước đó, trên địa bàn thị xã Duy Tiên và huyện Kim Bảng xảy ra một số vụ trộm cắp xe máy.
Lực lượng công an làm rõ hai đối tượng Lê Xuân Phương và Phạm Văn Vinh.
Là thủ phạm gây ra hàng loạt vụ trộm cắp trên.
Tăng vật thu giữ 15 chiếc xe máy cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận từ tháng 6 năm 2022 đến nay.
Đã thực hiện chót lọt gần 20 vụ trộm cắp xe máy.
Thủ đoạn hoạt động của các đối tượng thường lợi dụng sáng sớm.
Dùng kìm cộng lực cắt khóa để đột nhập, trộm cắp xe máy mang đi tiêu thụ.
Ngày hôm nay, Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh kiểm tra đột xuất một quán bar trên địa bàn.
Đã phát hiện 36 thanh niên dương tính với ma túy.
Khoảng giờ 15 phút sáng cùng ngày, Công an quận Tân Phú kiểm tra hành chính quán bar New Club.
Trên đường Thành Công, phường Tân Thành, quận Tân Phú.
Thời điểm này trong quán bar đang có rất đông khách.
Qua test nhanh ma túy đối với 90 khách và 32 nhân viên của quán bar.
Lực lượng chức năng xác định 36 người có kết quả dương tính với ma túy.
Hiện lực lượng chức năng sàng lọc những người liên quan và làm rõ những sai phạm của quán bar.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thêm một vụ ngộ.
Độc methanol khiến cho 5 người nhập viện sau khi nhóm 5 người này uống rượu pha nhầm với cồn rửa tay.
Xảy ra trên địa bàn tp Hcm.
Thông tin này được Bệnh viện Nhân dân Gia Định xác nhận vào chiều ngày hôm nay.
Bệnh nhân đầu tiên nhập viện cấp cứu vào tối ngày 6 tháng 8.
Sau đó Bệnh viện Nhân dân Gia Định tiếp nhận thêm 4 bệnh nhân khác vào ngày 7 tháng 8.
Đều trong tình trạng có nồng độ methanol trong máu rất cao.
Hiện các bệnh nhân nhập viện trong tình trạng tỉnh táo.
Kèm các biểu hiện như mệt, nôn ói nhiều, mắt mờ.
Qua khai thác thông tin từ bệnh nhân, 5 người này uống rượu chung với nhau.
Sự việc đáng tiếc xảy ra do một người rót nhầm chai cồn trong khi ngồi nhậu chung.
Thưa quý vị, Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa hoàn tất hồ sơ.
Chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp truy tố đối tượng Nguyễn Tiến Hùng, 30 tuổi.
Trú tại phường Xuân Hòa, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai về tội thành lập công ty ma.
Để lừa bán sắt thép cho người khác nhằm chiếm.
Theo kết quả điều tra, do cần tiền tiêu xài nên Hùng đã lên mạng tải hình ảnh.
Chứng minh nhân dân của người khác rồi về làm giả giấy phép đăng ký kinh doanh.
Thành lập công ty ma Quang Dinh chuyên bán sắt thép.
Với thủ đoạn đó thì vào ngày 14 tháng 3, Hùng đã lừa chiếm đoạt của một người dân.
Ở thành phố Buôn Ma Thuột hơn 320 triệu đồng.
Ngoài ra, Hùng còn thực hiện nhiều vụ lừa đảo khác của người dân ở nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Được biết, Hùng từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Và đang bị công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 8 tháng 8, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Tây Ninh cho biết.
Đơn vị vừa bàn giao vụ việc vận chuyển trái phép 30 cá thể cầy hương.
Cho công an Gò Dầu để tiếp tục điều tra xử lý.
Vào khoảng 15 h ngày 5 tháng 8, lực lượng cảnh sát giao thông nhận được nguồn tin.
Có đối tượng đang điều khiển xe ô tô con vận chuyển động vật hoang dã.
Từ huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh.
Đi tp Hcm để tiêu thụ. Đến 15 h 15 phút cùng ngày, qua công tác kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện.
Người điều khiển xe tên Phạm Nhật Linh, sinh năm 1996, ngụ tại ấp Xóm Ruộng.
Xã Trí Bình, huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh.
Tiếp tục kiểm tra xe, phát hiện trên xe đang chở 30 cá thể cầy hương.
Tổ công tác tiến hành bàn giao cho đội cảnh sát kinh tế công an huyện Gò Dầu.
Tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương cho biết vẫn đang.
Trinh sát truy tìm nhóm trộm cắp xe máy dùng dao và bình xịt hơi cay.
Để tấn công người dân khi bị truy bắt.
Theo camera an ninh ghi lại vào ngày 7 tháng 8, một nhóm khoảng 3 thanh niên.
Đi trên hai xe máy đến khu vực gần nhà ở xã hội Becamex Hòa Lợi.
Phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một để trộm xe máy.
Khi nhắm được chiếc xe máy đắt tiền, hai đối tượng ngồi trên hai xe máy.
Đứng cách nhau khoảng 10 mét để cảnh giới.
Một đối tượng khác khi đi tới chiếc xe để bẻ khóa.
Khi đối tượng này đang dắt xe ra thì bị người dân phát hiện và tấn công.
Thế vậy một số người dân khác cũng lao đến vây bắt.
Đối tượng này ngay lập tức rút dao ra chống trả.
Một đối tượng khác đang ngồi trên xe máy cũng chạy lại dùng bình xịt hơi cay.
Để giải cứu đồng phạm.
Vì băng trộm quá hung hãn, người dân không thể tiếp tục vây bắt.
Nên băng trộm đã chạy thoát.
Rất may một số người dân chỉ bị thương nhẹ khi vây bắt băng trộm này.
Với hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Nguyễn Minh Hậu, trú tại quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Và Nguyễn Phạm Anh Khoa, chú tại huyện Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Đã bị công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng tạm giữ hình sự để điều tra làm rõ.
Vào khoảng 17 h 45 phút ngày 7 tháng 8, Công an thành phố Đà Lạt phát hiện bắt quả tang đối tượng Nguyễn Minh Hậu.
Đang cất giữ trong túi áo một gói giấy đựng 6 viên thuốc lắc và một gói ma túy ketamin.
Tại chỗ Hậu khai nhận đang chuẩn bị mang số ma túy trên.
Giao cho một người mua về để sử dụng.
Tiếp tục khai thác, đối tượng Hậu khai nhận cùng đồng bọn là Nguyễn Phạm Anh Khoa.
Đã thuê một phòng tại khu căn hộ du lịch thuộc đường La Sơn Phu Tử, phường 6 thành phố Đà Lạt.
Để ở và cất giấu ma túy.
Khám xét khẩn cấp tại phòng mà hai đối tượng Hậu và Khoa thuê.
Cơ quan công an phát hiện một túi chứa 134 viên thuốc lắc và ba túi chứa ma túy ketamin.
Ngoài ra còn có một cân điện tử màu bạc, một thìa kim loại màu trắng dùng để phân chia ma túy.
Đột nhập vào một xưởng máy trên địa bàn thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Lấy trộm số lượng lớn tài sản có giá trị khoảng 400 triệu đồng.
Vũ Hữu Hoàng Long, chú tại huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ tiến hành bắt tạm giam.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Cụ thể vào khoảng 22 h 30 phút.
Ngày 3 tháng 8, Long đã lẻn vào trong nhà xưởng của công ty trách nhiệm hữu hạn Jungu Vina.
Thuộc phường Mỹ Xuân, thị xã Phú Mỹ, lấy trộm tổng cộng 81 cái thuyền của máy dệt.
Rồi đưa ra ngoài bãi đất trống bỏ vào năm bao tải đem đi cất.
Đến khoảng hơn 20 giờ ngày 4 tháng 8, Long điều khiển xe mô tô quay lại chỗ cất giấu.
Để chở các bao tải trên mang đi tiêu thụ.
Thì bị lực lượng tuần tra của đồn công an khu công nghiệp Tân Thành phát hiện bắt giữ.
Đồn công an khu công nghiệp Tân Thành đã chuyển toàn bộ người và tăng vật.
Cho cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tại Hà Nội vào sáng sớm ngày hôm nay đã xảy ra một xưởng sản xuất vụ cháy.
Với lửa và khói bốc cao trong khu công nghiệp Quang Minh, huyện Mê Linh.
Diện tích nhà xưởng nơi phát cháy là khoảng 5.000 m hai.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã kịp thời có mặt tại hiện trường.
Triển khai chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Vào tầm 6 giờ 30 tại xưởng thuộc công ty hệ thống năng lượng Việt Nam đã xuất hiện cháy.
Theo người dân, ngọn lửa đã nhanh chóng lan rộng, khói đen bốc cao hàng chục mét.
Nói tóm lại là mức độ đám cháy này thì sự cố thì nó không biết trước được.
Thế thì sau khi phát hiện cháy thì nói chung là ngọn lửa lan quá nhanh.
Từ lúc sáng từ 6 giờ 30 ấy, là nó cháy từ đầu xưởng bên kia.
Khoảng 30 phút sau thì nó cháy sang đầu bên này là cháy rất là to.
Lúc đấy là lực lượng chữa cháy sang cũng rất là đông và triển khai chữa cháy luôn.
Tôi thấy là đám cháy này rất là nghiêm trọng, cháy to.
Trung tâm chỉ huy công an thành phố Hà Nội đã điều động hàng chục phương tiện chữa cháy.
Cùng cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thuộc ba đơn vị: công an huyện Mê Linh, công an huyện Sóc Sơn.
Và khu vực 1 thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố Hà Nội nhanh chóng đến hiện trường.
Vụ cháy xuất phát từ nhà kho lan sang xưởng sản xuất, do đặc thù là xưởng nhựa sản xuất đồ chơi trẻ em.
Vì vậy vật liệu cháy trong kho rất là lớn và cháy sản sinh ra rất nhiều khói.
Nên việc tiếp cận khu vực chữa cháy có nhiều khó khăn.
Đặc thù cái vụ cháy nó là cái vật liệu dễ cháy và nhà ở đây là nhà khung tiền thép.
Có xây tường gạch bao quanh.
Thế thì chính vì vậy mà cái khả năng sụp đổ công kiện công trình.
Khi mà chúng ta chữa cháy trong điều kiện lâu dài, đấy là điều đương nhiên.
Và ở đây tại hiện trường chúng ta đã thấy cái sự sụp đổ một phần nào đó.
Và chúng tôi đã quyết định dùng cái phương tiện hữu hiệu như là máy xúc, máy ủi.
Để chúng tôi sẽ thay cái sức người để phá dỡ một phần cấu kiện.
Chúng ta tiếp cận ở bên trong để chúng ta chữa cháy.
Khoảng 9 giờ 30, lực lượng chức năng đã khống chế đám cháy để tránh cháy lan sang khu văn phòng.
Nguyên nhân ban đầu chúng tôi chưa đánh giá được.
Nhưng về cái diện tích đám cháy là cái nhà xưởng khoảng 5.000 m.
Với tổng diện tích trên cái khu vực của cái lô thứ 13 này là gần 5 hecta.
Trong khi đó là giữa đây một nhà xưởng và có một nhà xưởng nhà điều hành.
Hiện nay thì chúng tôi cũng đã trong quá trình cháy nhà xưởng.
Và hiện nay cũng đã cho, sau khi đó chúng tôi đã cho chống cháy lan.
Và cho tách cháy toàn bộ khu vực ở ngoài khỏi cháy sang khu nhà điều hành và toàn bộ khu nhà xưởng.
Đến bây giờ thì báo cáo đồng chí là như các đồng chí biết là tại hiện trường này là.
Các đội phòng cháy chữa cháy của các đơn vị địa phương cũng đã tăng cường giúp đỡ.
Và hiện nay cũng các.
Họng nước liên quan khu công nghiệp chúng tôi cũng đảm bảo.
Và hiện nay cũng đang tiến hành khi dập tắt đám cháy.
Và đến tại thời điểm này thì như thông tin báo cáo của cơ sở.
Thì cũng không có người mắc kẹt ở trong đám cháy.
Và 100% anh em cán bộ chiến sĩ đang chữa cháy thì đều an toàn.
Đây là cái thông tin ban đầu của vụ cháy.
Cũng trong sáng nay, một xưởng sản xuất mút xốp tại xã Minh Trí, huyện Sóc Sơn cũng đã cháy.
Với thời tiết còn nắng nóng như hiện nay, lực lượng chức năng cũng yêu cầu người dân.
Các doanh nghiệp.
Chủ động trong công tác đảm bảo phòng cháy chữa cháy.
Hạn chế mức thấp nhất về cháy nổ có thể xảy ra.